Vào khoảng 23 giờ 30 phút ngày 14 tháng 11, lực lượng cứu hộ đã phát hiện thi thể nạn nhân cuối cùng trong vụ tai nạn sập hang khai thác vàng trái phép tại thôn Lộng, xã Thanh Nông, huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Theo nguồn tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình, sau 11 ngày nỗ lực tìm kiếm, lực lượng tìm kiếm cứu hộ cứu nạn đã tìm thấy thi thể nạn nhân cuối cùng là anh Bùi Văn Thú.
Sinh năm 1990, thôn Đẹp, xã Thanh Nông, huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình. Cơ quan chức năng đang tiến hành đưa thi thể ra ngoài hang để khám nghiệm tử thi, đồng thời để người nhà nạn nhân nhận dạng.